Phần phong phú, không đúng quy định dẫn đến thua lỗ. Bộ Công Thương thiếu thường xuyên kiểm tra.
Giám sát việc chuyển nhượng vốn. Những thiếu sót vi phạm trên thuộc Bộ Công Thương.
Hội đồng quản trị, Tổng giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Từ năm 2007 đến nay. Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo Bộ Công Thương chỉ đạo và thực hiện kiểm điểm, xử lý trách nhiệm đối với tổ chức.
Và cá nhân tại Bộ Công Thương, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Thuộc thẩm quyền có liên quan đến các khuyết điểm sai phạm.
Đối với Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Dệt may Việt Nam, các đơn vị góp vốn.
Và Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi dầu khí chỉ đạo và tổ chức thực hiện kiểm điểm.
Xử lý trách nhiệm theo quy định đối với người đại diện vốn tại công ty cổ phần hóa dầu.
Và sơ sợi dầu khí và các đơn vị cá nhân thuộc thẩm quyền có liên quan đến các khuyết điểm.
Sai phạm đã nêu trong kết luận thanh tra.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.